Ngày 16 tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm 2601D và 2603D của tỉnh Sơn La.
Trước đó, căn cứ vào kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Hai trung tâm đăng kiểm trên, thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu từ năm 2020 đến nay, một số cán bộ của hai trung tâm đăng kiểm đã nhận hối lộ.
Của các chủ phương tiện trong việc hoán cải xe ô tô, sau đó chuyển một phần tiền nhận hối lộ.
Cho một số cá nhân tại Cục Đăng kiểm Đường bộ Việt Nam.
Hiện vụ án đang tiếp tục củng cố chứng cứ và điều tra mở rộng.